Và hình ảnh quen thuộc là những xe đẩy trái cây bán với giá rất rẻ.
Giá rẻ là thế nhưng một nghịch lý đang diễn ra là người tiêu dùng đang e dè với những loại trái cây này.
Nho Trung Quốc được gắn mác nho Mỹ. Nho Ninh Thuận bán với giá 50.000 đồng một ký.
Bơ được gắn mác là bơ sáp Đắk Lắk thì có giá 20.000 đồng một ký.
Nhưng chỉ có một vài người mua.
Hầu hết các loại trái cây này được lấy từ chợ đầu mối nông sản Thủ Đức và nguồn gốc từ đâu thì không ai rõ.
Nếu cách đây khoảng một tuần, mỗi ngày chị bán hơn 200 kg thanh long, thì những ngày vừa qua, mỗi ngày chị chỉ bán khoảng 100 kg.
Trong khi đó, tại các siêu thị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, sức mua trái cây những ngày vừa qua có xu hướng tăng.
Theo các chuyên gia kinh tế, việc người tiêu dùng thờ ơ với trái cây giá rẻ, không rõ nguồn gốc là một xu thế tất yếu khi mà trên thị trường tràn lan thực phẩm bẩn. Trong siêu thị có một số cái nó mắc hơn ngoài đó, có cái lòng tin hơn chút. Mình mua mình an tâm. Mua ở bên ngoài thì cũng đã có mua rồi, chứ trường hợp nó xa siêu thị thì mua, nhưng mà cái chất lượng mà nói khi sau khi mua về là có những cái loại trái cây là để mãi như thì nó cũng thấy nó hỏng, nhưng khi ăn vào là nó ảnh hưởng cái đường ruột. Nó có cái thứ hai nữa là có loại nữa thì mua về bề ngoài thì mẫu mã đẹp nhưng trong thì.
Có thể thấy, khó có thể thay đổi thói quen đụng đâu mua đó của người tiêu dùng Việt Nam.
Thế nhưng, xu hướng dịch chuyển từ mua giá rẻ, mua ở lòng lề đường sang mua ở những nơi uy tín, nguồn gốc rõ ràng sẽ là những dấu hiệu đáng mừng bởi người tiêu dùng đã thực sự quan tâm tới sức khỏe.